Bang Nga 30 tháng 1 năm 1950, 30 tháng 1 năm 2020. Trong 70 năm qua, mối quan hệ hai nước không ngừng được củng cố và phát triển, khẳng định tính bền vững, là những người bạn lâu đời, tin cậy không chỉ ở khu vực mà trên toàn thế giới.
Ngày 30 tháng 1 năm 1950, Moscow chính thức công nhận Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Quan hệ giữa Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa với Liên Xô được lên cấp đại sứ vào tháng 4 năm 1975.
Ngày 16 tháng 6 năm 1994, Việt Nam và Nga đã ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị.
Tháng 3 năm 2001, Việt Nam và Liên bang Nga đã xác lập mối quan hệ song phương lên tầm đối tác chiến lược nhân chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Vladimir Putin.
Liên bang Nga là nước đầu tiên Việt Nam thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Và đặc điểm đặc biệt của quan hệ đối tác chiến lược của chúng ta là có độ tin cậy chính trị cao.
Độ tin cậy chính trị cao.
Tại sao ta có thể giải thích được là vì một là cái lợi ích song trùng rất lớn, đặc biệt lợi ích chiến lược.
Cái thứ hai là có cái nền quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Cái thứ ba là có cơ sở pháp lý vững chắc.
Trong suốt 70 năm qua, hai nước đã đạt được nhiều thành công trên tất cả các lĩnh vực.
Trước hết trong lĩnh vực chính trị, ngoại giao, đặc biệt là các chuyến thăm cấp cao.
Quan hệ hợp tác thông qua các kênh đảng, quốc hội, ngoại giao nhân dân được đẩy mạnh.
Bên cạnh đó, các quan hệ hợp tác quân sự, kinh tế, văn hóa cũng được chú trọng.
Việt Nam cũng đã ngày càng khẳng định được vai trò của mình trên trường quốc tế.
Và bản thân mối quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga ngày càng bình đẳng về khía cạnh kinh tế.
Chúng ta cần phải tận dụng sự kiện Việt Nam một lần nữa trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam cần tập hợp sức mạnh địa chính trị vì nền kinh tế Việt Nam đã khá lớn mạnh không chỉ trong khuôn khổ Đông Nam Á mà cả khuôn khổ châu Á. Необходим набор геополитического веса, потому что экономический вес он набрал достаточно серьезный, и не только.
Và nay Việt Nam còn có thể vươn lên tầm cao mới thông qua công nghệ thông tin.
Đặc biệt, trong năm hữu nghị chéo 2019, mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga không ngừng được củng cố và phát triển.
Hàng trăm hoạt động đã được tổ chức tại hai nước, trong đó có các chuyến thăm cấp cao, hoạt động giao lưu, trao đổi văn hóa, nhân văn.
Với những thành tích đạt được, mối quan hệ hai nước Việt Nam Liên bang Nga sẽ tiếp tục phát triển bền vững hơn nữa trong tương lai.